Những ngày qua, người dân trồng dứa thuộc các huyện của Thanh Hóa và Nghệ An đang gặp rất nhiều khó khăn vì dứa rớt giá.
Nếu như năm ngoái giá dứa xuống thấp vào thời điểm tháng 6 thì năm nay đã rớt giá ngay từ đầu vụ.
Xã Hà Long, huyện Hà Trung là địa phương có 650 hectare diện tích trồng cây dứa gai.
Trước đây đã có nhiều hộ dân thoát nghèo nhờ trồng dứa.
Tuy nhiên từ đầu năm 2019 đến nay, giá dứa xuống rất thấp, tiền bán dứa không bù được số vốn đầu tư ban đầu.
Nay như nhà tôi là trồng là 6 vạn chồi, chi phí hết tất tật ra là hết 150 triệu, mà bán được có 80 triệu, trừ hết đi rồi, trừ tiền công gánh, công nhân bốc vác đi là còn có 80 triệu.
Đấy là 80 triệu, còn chưa, đấy là chưa có tiền phân, chưa có tiền máy múc để làm đất, chưa có tiền chổi.
Trên địa bàn xã Hà Long hiện có 500 hộ trồng dứa.
Trong kế hoạch tái cơ cấu ngành nông nghiệp của huyện Hà Trung, cây dứa được quy hoạch vùng phát triển là từ 250 đến 300 hectare.
Nhưng thực tế, người dân trồng hơn gấp đôi định hướng của huyện.
Bà con phải phân kỳ và trồng giải vụ và xử lý chín theo từng đợt.
Mỗi một đợt xuống giống như vậy thì phải cách nhau khoảng độ 2 tháng.
Đấy, thì đảm bảo để mà chúng ta trồng giải vụ và thu hoạch nó rải ra trong năm.
Thì sẽ khắc phục được cái tình trạng là chúng ta trồng ồ ạt tập trung.
Dẫn tới cái hiện tượng là giá dứa rớt xuống rất là sâu.
Tìm giải pháp ổn định đầu ra cho cây dứa.
Trước đó, huyện Hà Trung đã kêu gọi doanh nghiệp đầu tư nhà máy chế biến dứa tại xã Hà Long.
Hiện đang trong quá trình chờ tỉnh Thanh Hóa chấp thuận địa điểm đầu tư.
Đây là một hướng đi hứa hẹn giải quyết được vấn đề tiêu thụ cho nhân dân.
Gia đình anh Lê Văn Sĩ ở thôn mùng 2 tháng 9 xã Tân Thắng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đang bước vào vụ thu hoạch dứa.
Với hai xào dứa, nếu tính giá như đầu vụ năm trước thì anh Sĩ sẽ có lãi lớn.
Nhưng năm nay, đến thời điểm này, anh đã thu hoạch được gần một nửa diện tích mà mới bán được có 40 triệu đồng. Giờ chở một xe dứa về mà họ ép bọn em giờ chỉ được 1.500 đến 1.000 một cân. Đáng lẽ như thế dứa nó phải được từ 4.000 đến 5.000 đồng.
Bọn em với đủ tiền đầu tư với đủ tiền thuê công nhân làm. Đó này. Giờ như bọn em như vậy là một xe dứa như vậy mà bán như thế mỗi năm là bán tầm đến 15 triệu đến 16 triệu, nhưng mà giờ bán sẽ được tầm đến 7 đến 8 triệu đồng thôi. Quỳnh Lưu là huyện trồng dứa lớn nhất tỉnh Nghệ An.
Trong đó xã trồng nhiều nhất là các xã Tân Thắng, Quỳnh Thắng, Quỳnh Châu, Quỳnh Tân.
Để đầu tư cho 1 hectare dứa, người dân phải bỏ ra từ 60 đến 80 triệu đồng.
Và sau 18 tháng mới có thu hoạch.
Các năm trước đầu vụ thu hoạch dứa có giá cao.
Năm nay dứa chưa vào chính vụ thu hoạch mà lại rớt giá thảm, khiến nhiều hộ rơi vào tình cảnh lỗ vốn.
Tại Quỳnh Thắng thì có trên dưới khoảng gần 90 hecta.
Thuốc chữa nhưng mà tình trạng thì thu mua và tiêu thụ thì vẫn đang bấp bênh.
Giá thì có một số thông tin thì tại nhà máy thì mua giá giữa thì cũng 3.000.
Nhưng mà từ 5 lạng trở lên.
Còn dưới 5 lạng thì hình như thu mua được có 1.800 thôi.
Thậm chí thì dưới 4 lạng, dưới 5 lạng thì có như 1.000.
Cho nên cái tình hình thu mua dừa với lại phát triển tại địa phương thì.
Rất rất chi là.
Nhìn xem ra là vẫn mong manh lắm.
Cho nên là hầu như các hộ dân thì chủ yếu là đi hiệp đồng và thu mua các tư thương thôi.
Trồng dứa là một loại cây trồng tạo nguồn thu nhập chính của nhiều hộ nông dân ở các xã miền núi huyện Quỳnh Lưu, đặc biệt là xã Tân Thắng.
Song những năm gần đây, người nông dân tự tăng thêm diện tích ngoài quy hoạch dẫn đến cung vượt cầu, giá dứa lại thất thường.
Nên người nông dân trồng dứa ở đây gặp không ít khó khăn về đầu ra.